Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng lực lượng cảnh sát nhân dân.
Antv trân trọng giới thiệu toàn văn thư chúc mừng của đồng chí Tổng Bí thư.
Các đồng chí thân mến, nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam, 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2000.
Tôi xin thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và với tình cảm cá nhân, thân ái gửi đến toàn thể các đồng chí thuộc các thế hệ sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, cán bộ, công nhân viên lực lượng cảnh sát nhân dân.
Lời chào thân ái, lời thăm hỏi chân tình, những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Trải qua 60 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành, dưới sự lãnh đạo của Đảng mà thường xuyên, trực tiếp là Bộ Chính trị, Ban Bí thư, sự lãnh đạo chỉ đạo của Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các ban bộ ngành trung ương và sự quan tâm giúp đỡ của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Lực lượng cảnh sát nhân dân đã luôn luôn đoàn kết, chủ động, sáng tạo, không quản ngại gian khổ, hy sinh, luôn luôn mưu trí, dũng cảm, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, lập nhiều thành tích và chiến công.
Đóng góp đặc biệt quan trọng vào công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây và sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Trong sự nghiệp vẻ.
Vang đó đã có biết bao tấm gương anh hùng, dũng cảm đã hy sinh anh dũng, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ đã cống hiến một phần xương máu của mình để đất nước được bình yên, nhân dân được hạnh phúc.
Nhân dịp này, tôi xin gửi lời thăm hỏi ân cần sâu sắc nhất tới thân nhân các gia đình liệt sĩ, các đồng chí thương binh, bệnh binh, những người có công với cách mạng của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tích đóng góp to lớn mà lực lượng cảnh sát nhân dân đã đạt được.
Trong suốt 60 năm qua. Trong giai đoạn cách mạng hiện nay, nhiệm vụ đặt ra cho lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng là hết sức nặng nề, song cũng vô cùng vinh dự, vẻ vang.
Tôi tin tưởng rằng với truyền thống 60 năm anh hùng đầy tự hào, lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu với ý chí, quyết tâm cao hơn nữa, với tinh thần đổi mới, năng động, sáng tạo nhiều hơn nữa, đi đầu trong xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, tuyệt đối trung thành với Đảng và Nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Tiếp tục lập được nhiều chiến công mới, to lớn hơn nữa, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc thân yêu của chúng ta, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước ta ngày càng phồn vinh, nhân dân ta ngày càng hạnh phúc.
Chúc lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam mãi mãi xứng đáng với danh hiệu anh hùng của nhân dân Việt Nam anh hùng.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy, giao phó. Chào thân ái và quyết thắng.
Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vào tối ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022 và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trao tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và các phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước tặng các tập thể cá nhân thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân.
Lễ kỷ niệm vinh dự chào đón các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương và thành phố Hà Nội. Về đại biểu Bộ Công an có đại.
Tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên là lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan, lực lượng công an nhân dân, cảnh sát nhân dân qua các thời kỳ, các điển hình tiên tiến của lực lượng công an nhân dân. Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi lẵng hoa và thư khen chúc mừng lực lượng.
Cảnh sát Nhân dân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống. Ra đời trong khí thế cách mạng tháng 8 năm 1945, lực lượng công an nhân dân, trong đó có lực lượng cảnh sát nhân dân, đã làm tốt nhiệm vụ trấn áp bọn phản cách mạng, bảo vệ các cơ quan công sở, trấn áp bọn lưu manh côn đồ, khắc phục tệ nạn xã hội, giữ gìn trật tự, trị an, bảo vệ chính quyền non trẻ.
Cùng với sự phát triển của cách mạng, lực lượng cảnh sát nhân dân không ngừng được Đảng, Nhà nước quan tâm chăm lo, xây dựng.
Đặc biệt, ngày 20 tháng 7 năm 1962, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 34 công bố các pháp lệnh quy định nhiệm vụ quyền hạn và chế độ cấp bậc hàm sĩ quan, hạ sĩ quan của Cảnh sát Nhân dân.
Đây là mốc son lịch sử của lực lượng cảnh sát nhân dân và cũng từ đó, ngày 20 tháng 7 hàng năm trở thành ngày truyền thống của toàn lực lượng.
Đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân được bố trí theo hướng tập trung, chuyên sâu, thống nhất, xuyên suốt từ bộ đến cơ.
Sở theo mô hình công an 4 cấp, bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, đảm bảo tinh gọn, mạnh, làm nòng cốt trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Bám sát nhiệm vụ chính trị của đất nước, lực lượng cảnh sát nhân dân đã làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước, các chủ trương, chiến lược, chính sách, pháp luật về phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Chủ động đổi mới, sáng tạo, quyết liệt đấu tranh phòng chống tội phạm, tạo môi trường xã hội lành mạnh, phục vụ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cùng với việc làm tốt công tác phòng chống tội phạm, lực lượng cảnh sát nhân dân đã tiên phong trong thực hiện chuyển đổi số, ứng dụng khoa học công nghệ, đặc biệt đã thần tốc hoàn thành xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và triển khai chiến dịch cấp hơn 65 triệu căn cước gắn chip điện tử cho công dân.

Hiện trung tâm đã trở thành ngôi nhà thứ hai của các thương bệnh binh. Và với tinh thần vượt lên chính mình, khắc phục những khó khăn của bệnh tật từ di chứng của chiến tranh, các thương bệnh binh đã nỗ lực phấn đấu rèn luyện, thực hiện tốt lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thương binh tàn nhưng không phế.
Đảm bảo kiến thức phân hóa, phân loại thí sinh trong bài thi đánh giá năng lực của Bộ Công an.